Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở lại phiên xét xử vụ án cháy quán karaoke trên đường Trần Thái Tông vào hồi cuối năm 2016.
Vụ cháy này đã làm 13 nạn nhân tử vong, gồm một nhân viên và 12 khách.
Lửa thiêu rụi toàn bộ quán karaoke và mặt tiền của ba căn nhà gần đó.
Ba bị cáo Nguyễn Diệu Linh sinh năm 1986 ở Hà Đông, Hà Nội, Hoàng Văn Tuấn sinh năm 1993 ở Nghệ An.
Và Lê Thị Thì, sinh năm 1962, ở quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, bị đưa ra xét xử tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy theo khoản 3, điều 240 Bộ Luật Hình sự.
Kết quả điều tra cho thấy ngôi nhà số 68 Trần Thái Tông được ông Trần Văn Lương sinh năm 1958 cho Nguyễn Diệu Linh thuê để kinh doanh karaoke.
Linh là người đã để quán karaoke hoạt động dù chưa có giấy phép và chưa được nghiệm thu hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Sáng ngày 1 tháng 11 năm 2016.
Hoàng Văn Tuấn được thuê đến để hàn sắt cắt bản lề, tháo cửa do bị kẹt.
Tuấn dùng máy hàn thổi lửa vào bản lề cửa ra vào tầng 2, khiến vẩy hàn bắn vào các phần ốp cách âm, gây cháy.
Trong vụ án này, Lê Thị Thì là chủ sử dụng lao động Hoàng Văn Tuấn.
Thì đã sử dụng lao động không có chứng chỉ hành nghề, không tuân theo các quy định an toàn phòng cháy nổ.